Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới với hoàn lưu phía Tây bão số 3, tại Thanh Hóa.
Những ngày sắp tới sẽ có mưa to trên diện rộng, nhiều khả năng sẽ hình thành lũ tại một số tuyến sông.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 1 tháng 8 đến ngày 5.
Tháng 8, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa sẽ có mưa, trong đó từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 8 có mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng ở khu vực phía Bắc và Tây Bắc của Thanh Hóa có nơi mưa đặc biệt to.
Do mưa to ở diện rộng, trên các sông có khả năng xảy ra một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 3 đến 6 mét, hạ lưu từ 2 đến 4 mét.
Mực nước đỉnh lũ ở thượng lưu sông Mã ở mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Hạ du sông Mã, sông Bưởi ở mức báo động 1, các sông khác ở dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng.